Ngày 15 tháng 4, Bộ Công an cho biết, căn cứ kết quả điều tra xác minh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cơ quan này đã khởi tố bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Công an cũng khởi tố bắt tạm giam Trần Anh Quang, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4, điều 364 Bộ luật Hình sự.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Nguyễn Văn Thạo, Giám đốc và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Công ty cổ phần Tập đoàn Thuận An hay còn gọi là Thuận An Group, tiền thân là công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An, được thành lập từ năm 2004 do Nguyễn Duy Hưng làm chủ tịch.
Thuận An Group được biết đến là tập đoàn chuyên về lĩnh vực đầu tư và xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật, kinh doanh mua bán điện và năng lượng tái tạo, kinh doanh và đầu tư bất động sản.
Ngoài ra, trước đó trên website của Thuận An Group còn giới thiệu kinh doanh cả trong lĩnh vực du lịch nghỉ dưỡng.
Tại thời điểm tháng 10 2021, doanh nghiệp này thực hiện điều chỉnh vốn điều lệ từ 300 tỷ đồng lên 500 tỷ đồng, cơ cấu cổ đông không được tiết lộ.
Tới tháng 12 2021, Thuận An tiếp tục tăng vốn lên 800 tỷ đồng.
Tại thời điểm tháng 1 2023, doanh nghiệp này đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An, TAG.
Đại diện pháp luật khi này là ông Trần Anh Quang, sinh năm 1985, kiêm tổng giám đốc, và ông Nguyễn Duy Hưng, sinh năm 1974, kiêm.
Chủ tịch Hội đồng quản trị công ty. Công ty Thuận An.
Được biết đến là doanh nghiệp liên tục trúng hàng chục gói thầu xây lắp, trong đó có những gói thầu quy mô vài trăm tỷ đồng, trong vai trò là nhà thầu độc lập hoặc thành viên liên danh.
Thuận An hiện cũng đang trong thời gian thi công hàng loạt gói thầu tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Những gói thầu có tên Thuận An có thể kể đến như gói thầu số 5 thi công xây dựng dự án sửa chữa cầu Thăng Long, thành phố Hà Nội, trúng thầu tháng 7 2020 với giá 242,846 tỷ đồng.
Gói thầu XL10 thuộc dự án cao tốc Bắc Nam đoạn Cam Lộ La Sơn, trúng thầu tháng 12 2019 với giá 639,407 tỷ đồng.
Doanh nghiệp này cũng từng trúng gói thầu số 01EC thuộc dự án nút giao thông khác mức đường số 2, khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa, đường Nguyễn Văn Linh, tỉnh Phú Yên. Trúng thầu tháng 3 2019 với giá 496,304 tỷ đồng.
Gói thầu số 14 thuộc dự án nâng cấp, mở rộng quốc lộ 15A, đoạn km.
101+500, km 333+200 tỉnh Nghệ An với giá trúng thầu là 60,006 tỷ đồng.
Tại công trình xây dựng nút giao thông Điện Biên Phủ Nguyễn Tri Phương thuộc dự án phát triển bền vững thành phố Đà Nẵng, Thuận An trong vai trò liên danh cũng là nhà thầu thực dự án với giá trị hợp đồng gần 120 tỷ đồng.
Thuận An cũng đang là nhà thầu thực hiện gói thầu số 2 của dự án cầu Vĩnh Tuy 2.
Đáng chú ý, Thuận An cùng với hai doanh nghiệp khác là Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Xuất nhập khẩu 168 Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Xây dựng Trung Chính được lựa chọn thực hiện gói thầu 07 thi công xây dựng công trình thuộc dự án xây dựng cầu Đồng Việt.
Dự án cầu Đồng Việt có tổng mức đầu tư dự án là 1.492 tỷ đồng.
Cầu Đồng Việt được kỳ vọng thúc đẩy lưu thông hàng hóa, phát triển du lịch, tạo điều kiện thu hút các nhà đầu tư vào các khu, cụm công nghiệp của tỉnh Bắc Giang.
Tại Bắc Giang, Liên danh Thuận An cùng Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Xuất nhập khẩu 168 Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Xây dựng Trung Chính là nhà thầu duy nhất được lựa chọn thực hiện gói thầu số 07 thi công xây dựng công trình thuộc dự án xây dựng cầu Đồng Việt.
Chủ đầu tư dự án này là Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, ông Lê Ô Pích, người ký quyết định phê duyệt dự án.
Đáng chú ý, giá trúng thầu gói thầu số 07 thi công xây dựng công trình thuộc dự án xây dựng cầu Đồng Việt là 1.132,7 tỷ đồng, chỉ tiết kiệm 0,1% so với giá gói thầu.
Theo báo Thanh tra, việc ký kết hợp đồng thi công xây dựng có nhiều vi phạm.
Cụ thể, hợp đồng thi công xây dựng công trình gói thầu số 7 không có thông tin gì về giấy đăng ký kinh doanh của các bên tham gia ký kết hợp đồng và không ghi rõ thành viên đứng đầu liên danh theo quy định pháp luật.
Hợp đồng thi công xây dựng cũng không thống nhất mức thu hồi của từng lần thanh toán theo quy định pháp luật, không thỏa thuận trong hợp đồng về số lần thanh toán, giai đoạn thanh toán, thời điểm thanh toán và điều kiện thanh toán theo quy định pháp luật tại gói thầu số 07.
Theo cơ quan thanh tra, trách nhiệm để xảy ra vi phạm liên quan liên danh Công ty Cổ phần Tư vấn Kỹ thuật và Kiến trúc Công trình Giao thông và Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Xây dựng Giao thông Vận tải và Ban Quản lý Dự án Đầu tư Xây dựng Công trình Giao thông Nông nghiệp tỉnh Bắc Giang. Thuận An từng tham gia gói thầu số 5 thi công xây dựng dự án sửa chữa cầu Thăng Long, thành phố Hà Nội hồi tháng 7 2020 với giá 242,846 tỷ đồng.
theo cơ quan thanh tra trách nhiệm để xảy ra vi phạm liên quan liên danh công ty cổ phần tư vấn công trình giao thông nông nghiệp tỉnh bắc giang
theo cơ quan thanh tra trách nhiệm để xảy ra vi phạm liên quan liên cong nghiệp tỉnh bắc giang